các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

ngày hai mươi ba tháng năm công an thành phố hội an tỉnh quảng nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can
Và dùng búa đánh vào vùng đầu của Mãi gây thương tích nặng, sau đó Tài đi về nhà. Mãi được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 35%. Ngày 23 tháng 5, Công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Xuân Vũ, 21 tuổi, do liên quan tới vụ nổ súng tại phố cổ Hội An.
Trần Xuân Vũ bị công an tp Hội An khởi tố để điều tra về hai hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an cũng ra quyết định khởi tố đối với Lý Hậu Hiếu, 21 tuổi.
Trú tại phường Cẩm Phô, thành phố Hội An, về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 17 h 30 phút ngày 14 tháng 5, sau 5 ngày lẩn trốn, Trần Xuân Vũ đã đến công an tp Hội An đầu thú.
Vũ thừa nhận vào ngày 9 tháng 5 tại quán Bê Thui Ba Dũng số 151 Lý Thái Tổ, Cẩm Châu, Hội An.
Vũ đã dùng một cây kiếm chém đứt ngón giữa bàn tay phải của anh Nguyễn Văn Hưng, trú tại Tân Thành, Cẩm An, đang ngồi nhậu trong quán.
Sau đó Vũ bỏ chạy và dùng một súng tự chế bắn hai phát đạn làm anh Phạm Nguyễn Văn Hiệp trú tại Tân Thành, Cẩm An.
Bị đa chấn thương ở vùng mặt, cổ, lưng và gối.
Nguyên nhân dẫn đến vụ chém người và nổ súng được cơ quan điều tra xác định là do nhóm của Vũ và nạn nhân đã lên mạng xã hội nói xấu và thách thức nhau.
Năm trốn lệnh truy nã về hành vi buôn bán hàng cấm gây tai nạn giao thông chết người, Vũ Mạnh Quyền sinh năm 1960.
Trú tại tổ 8 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, vừa bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Theo đó, vào năm 1995, khi đang chở gỗ.
Lậu, Quyền bị lực lượng công an ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Đối tượng đã phanh gấp khiến gỗ văng ra khỏi xe và tiếp tục điều khiển xe va chạm với cán bộ công an rồi phóng xe bỏ trốn.
Vào ngày 28 tháng 5 năm 1995, cơ quan công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với Vũ Mạnh Quyền về hành vi buôn bán hàng cấm.
Gây tai nạn giao thông chết người rồi bỏ trốn.
Dưới cái tên Nguyễn Mạnh Hùng, Quyền đã chuyển vào Gia Lai sinh sống.
Đến năm 1998, Quyền đã đón cả gia đình vào Đồng Nai.
Luôn cảnh giác cao độ, không đăng ký tạm trú, không làm căn cước công dân cũng như sử dụng các giấy tờ tùy thân.
Quyền đã bàn với vợ đổi tên con sang họ mẹ, thay đổi toàn bộ thông tin của cả gia đình.
Sau 27 năm lẩn trốn, Quyền bị lực lượng công an bắt giữ tại nhà của con gái ở ấp Long Khánh 1, phường Tam Phước, tp Biên Hòa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục cập nhật thông tin mưa lớn tại một số tỉnh thành.
Thưa quý vị, tại Hà Nội mưa lớn.
Vào đêm ngày 22 tháng 5 và sáng ngày 23 tháng 5 đã khiến cho nhiều khu vực nội thành bị ngập úng cục bộ.
Có những khu vực ngập đến hơn 1 mét.
Dạng sáng nay ngày 23 tháng 5, nhiều khu vực của thủ đô Hà Nội đã có mưa và mưa vừa.
Mưa rồn rập trong thời gian ngắn khiến cho nhiều khu vực trũng thấp không kịp thoát nước, gây ngập úng cục bộ.
Như tại đoạn đường Phương Canh ở Nam Từ Liêm, phố Doãn Kế Thiện, Cầu Giấy.
Đoạn đường dẫn vào khu đô thị Vinhome Smart City.
Thuộc địa phận phường Tây Mỗ, Nam Tử Liêm, đường Phú Lương, Hà Đông.
Tại đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn qua khu đô thị Thiên đường Bảo Sơn, khu đô thị Nam An Khánh.
Khu đô thị Lê Trọng Tấn, nước ngập sâu hàng mét, nhiều phương tiện nhất là xe mô tô bị chết máy.
Đặc biệt, một số trường tiểu học trên địa bàn quận Hà Đông đã phải cho học sinh nghỉ học vì sân trường bị ngập.
Lực lượng công an đã có mặt tại điểm ngập úng giúp cho người dân lưu thông được an toàn. Còn tại tỉnh.
Từ tối ngày 22 tháng 5 cho đến sáng ngày 23 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Đã khiến cho nhiều địa phương bị ngập úng.
Tình trạng ngập cục bộ xảy ra đúng vào ngày đầu tuần khiến cho việc đi lại, kinh doanh mua bán của người dân.
Gặp nhiều khó khăn và gây thiệt hại về tài sản nhà cửa của các hộ dân.
Và trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Đảm bảo cho người dân và phương tiện đi lại thông suốt, an toàn.
Tại một số tuyến trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, đặc biệt là tuyến đường quốc lộ 2A đi qua địa bàn phường Liên Bảo.
Và phường Khai Quang xuất hiện nhiều điểm ngập nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Vĩnh Phúc đã lội nước phân luồng, điều tiết phương tiện để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông. Sau cơn mưa từ tối hôm qua đến sáng nay thì tất cả các

tại một số tuyến trên địa bàn thành phố vĩnh yên đặc biệt là tuyến đường quốc lộ hai a đi qua địa bàn phường liên bảo
Làm cho kịp thời và giúp đỡ người dân những phương tiện mà bị chết máy giữa đường.
Hiện mưa lớn vẫn tiếp diễn ở huyện Tam Đảo, nước chảy xiết và dâng cao tại các hồ suối.
Một số đoạn đường bị sạt lở, nhiều nhà dân và gia súc gia cầm bị ngập trong nước.
Đặc biệt là tại xã Đại Đình, Hồ Sơn, Bồ Lý và thị trấn Hợp Châu.
Ngay sau khi nắm được tình hình, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo đã nhanh chóng tiếp cận kịp thời.
Để sơ tán người dân và di chuyển tài sản, đồ đạc, gia súc gia cầm đến nơi an toàn.
Tính đến thời điểm này, 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo có mặt ở tất cả các xã bị ngập nặng.
Phối hợp với chính quyền hỗ trợ người dân ở khu vực nguy cơ bị ảnh hưởng bởi sạt lở, ngập sâu di chuyển đến nơi an toàn.
Liên Bộ Tài chính Bộ Công Thương vừa điều hành giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh ngày hôm nay ngày 23 tháng 5.
Giá xăng có kỳ tăng thứ tư liên tiếp trong khi giá dầu giảm mạnh.
Cụ thể xăng E5 RON 92 tăng 680 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 670 đồng một lít.
Ngược chiều giá xăng, mỗi lít dầu diesel giảm 1.100 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 760 đồng một lít, giá dầu mazut giảm 970 đồng một kg.
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 29.630 đồng một lít, RON 95 là 30.650 đồng một lít, dầu diesel 25.550 đồng một lít, dầu hỏa là 24.400 đồng một lít, dầu mazut là 20.590 đồng một kg.
Tại kỳ này, cơ quan điều hành không trích quỹ bình ổn với các loại xăng, chỉ tiến hành trích lập với dầu diesel, dầu hỏa là 300 đồng một lít và dầu mazut là 400 đồng một kg.
Đồng thời chi quỹ bình ổn cho xăng từ 100 tới 300 đồng mỗi lít tùy loại. Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 30 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam-Hàn Quốc, vừa qua, Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Việt Nam-Hàn Quốc cùng với Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức buổi giao lưu văn hóa tại huyện Thạch Hà.
đồng thời chi quỹ bình ổn cho xăng từ một trăm linh tới ba trăm linh đồng một lít dầu hòa là ba trăm linh đồng một lít và dầu mazut là ba trăm linh đồng một lít
đồng thời chi quỹ bình ổn cho xăng từ một trăm linh tới ba trăm linh đồng một lít dầu hòa là ba trăm linh đồng một lít và dầu mazut là ba trăm linh đồng một lít
Trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp, đền Trung Bát bị tàn phá, hoang phế.
Nhờ đóng góp trùng tu của người dân địa phương cùng đạo hữu gần xa, đền được phục dựng trên nền di tích cũ.
Từ lâu, đền Trung Bát đã trở thành điểm du lịch nổi tiếng.
Cùng các điểm di tích khác như ngã ba Đồng Lộc, chùa Hương Tích, đền Chiêu Trưng, đền Trung Bát đã tạo thành điểm nhấn tâm linh trong hành trình di sản miền Trung.
Mình đã tổ chức ở rất là nhiều đền to phủ lớn.
Thứ nhất là nhằm để bảo tồn, phát huy.
Tiềm năng thế mạnh của cái di sản của Việt Nam, thờ mẫu của Việt Nam mình.
Qua những cái cuộc giao lưu thực hành tín ngưỡng này thì để các cái gia đình đa văn hóa hiểu được là cái văn hóa của Việt Nam mình nó gắn bó với lại đời sống của người dân Việt Nam mình như thế nào.
Theo tôi được biết thì giới trẻ hiện nay vẫn biết đến nhưng mà chưa hiểu hết về tín ngưỡng thờ mẫu.
Nên là cái việc mà bảo tồn và phát huy thì tôi nghĩ là rất cần thiết.
Tôi đang cố gắng phát huy.
Và giữ gìn tín ngưỡng thờ mẫu, chắt lọc những gì tinh túy nhất và tinh hoa nhất của tín ngưỡng thờ mẫu để bảo tồn tín ngưỡng thờ mẫu được tốt đẹp hơn.
Để có một ngôi đền được phục dựng hoành tráng cùng với lễ hội ngày càng được phục hưng theo đúng thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Chính quyền và người dân nơi đây đang tích cực tiếp tục tu bổ và tôn tạo ngôi đền nhằm gìn giữ những giá trị văn hóa tâm linh của đền Trung Bát.
Đền Rùa Quạt là một trong những đền trọng điểm.

Nói chung cũng như của huyện Thạch Hà nói riêng. Đây là một di tích khá đặc biệt.
Trước đây thì di tích này nó nằm ở trong rừng sâu, cho nên là có một thời gian nó đã bị phế tích.
Và trong những năm gần đây thì đã được xã hội hóa và đã được tu bổ tôn tạo.
Nhân dân của địa phương rất là quan tâm đến các hoạt động tại di tích và đặc biệt là các lễ hội.
Các hoạt động thờ tự tại đây rất là trang nghiêm, chu đáo.
Huyện Thạch Hà thì hiện nay có.
Đền Trung Bát là một trong những nơi mà thường xuyên có cái tổ chức các cái hát chầu văn.
Để gìn giữ và phát huy cái nét đẹp truyền thống cũng như cái văn hóa của Việt Nam.
Thì huyện trong thời gian vừa qua đã có cái chỉ đạo cái đền Trung Bát hay gọi là đền Tam Thọ Thánh Mẫu.
Thì đã có cái chỉ đạo để đưa vào khuôn khổ và phát huy cái di sản phi vật thể này.
Đền Chuông Bát mở hội vào ngày bảy tháng 4 âm lịch hàng năm.
Với một di tích nổi tiếng linh thiêng từ xưa.
Đền Trung Bát sẽ trở thành một địa chỉ du lịch tâm linh có sức hút với du khách trên cả nước.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt.
Công an tp Hcm cho biết đã xử lý 133 vụ việc như vi phạm an toàn giao thông.
Tụ tập gây rối trật tự công cộng, quậy phá, v v trong đêm chung kết bóng đá nam SEA Games 31.
Ngay sau khi trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games với phần thắng thuộc về tuyển U23 Việt Nam.
Hàng trăm ngàn người từ khắp nơi đã đổ về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, làm nhiều tuyến đường ùn tắc kéo dài.
Dự đoán được tình hình là hết sức phức tạp khi người cổ vũ ngày một tăng.
Ngay trong đêm 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt đã triển khai 100% quân số.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến đường giao lộ và khu vực trung tâm thành phố để đảm bảo an ninh trật tự.
Một mặt để người hâm mộ chung vui với cúp vàng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Một mặt, lực lượng cảnh sát giao thông cũng cương quyết xử lý các trường hợp ăn mừng quá khích.
Lợi dụng tình hình để vi phạm giao thông và gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, suốt đêm 22 và đến rạng sáng ngày 23 tháng 5, lực lượng chức năng đã xử lý 133 vụ vi phạm luật giao thông.
Trong đó có 42 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 10 xe ba gác, 8 xe bán tải chở người trên thùng.
Trường hợp điều khiển phương tiện không có bộ phận giảm thanh, 14 trường hợp chở quá số người theo quy định.
Hai vụ lưu thông thành đoàn, 32 trường hợp không đội mũ bảo hiểm, 3 trường hợp đi vào đường cấm.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Đức.
Tuổi, ngụ tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ ngày 22 tháng 5, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Trảng Bom và công an xã Bắc Sơn bắt quả tang Đức đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà.
Ở ấp Bắc Hòa, xã Bắc Sơn, thu giữ 7 gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Làm việc với công an, Đức khai nhận bản thân nghiện ma túy. Số ma túy trên y mua với giá 1,5 triệu đồng.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở địa bàn huyện Trảng Bom để sử dụng dần thì bị bắt.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tập trung triệt phá.
Nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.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
Tại phiên tòa có người phiên dịch cho bị cáo. Theo cáo trạng, sau khi du lịch đến Phan Thiết và thuê nhà trọ để ở.
Setsko bị gãy tay và dùng cần sa để giảm đau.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
Sau khi thu hoạch 20 cây đầu tiên và phơi khô được 3.056 gram cần sa và tiếp tục trồng thêm 27 cây đang phát triển.
Thì bị công an phát hiện bắt tạm giam vào cuối tháng 12 năm 2021.
Satko Dmitry bị xét xử về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do việc trồng 27 cây cần sa tươi không đủ định lượng để xử lý hình sự nên sẽ chuyển xử lý vi phạm hành chính.
Tại phiên tòa, Setsko Dmitry cho biết rất ăn năn về hành vi của mình và xin tòa giảm nhẹ mức án.
Để sớm được ra tù chữa bệnh và xin không bị trục xuất.
Tòa tuyên án Satko Dmitry mức án 7 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sáng ngày 23 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với hai bị cáo.
Gồm Hoàng Đình Trọng, 50 tuổi và Phạm Duy Anh, 37 tuổi, cùng ngụ tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trị giá gần 600 triệu đồng.
Theo cáo trạng, Trọng và Duy Anh hứa hẹn với các bị hại về việc có mối quan hệ với một số lãnh đạo tỉnh và trung ương.
Có thể giúp chuyển đổi mục đích sử dụng đất và lo không bị xử lý hành chính.
Sau đó cả hai bị bắt quả tang tại một quán giải khát ở thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10.
Khi đang nhận 100 triệu đồng của một trường hợp hứa làm thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Và lo không bị xử lý hành chính.
Số tiền mà hai bị cáo Đình Trọng và Duy Anh chiếm đoạt là 580 triệu đồng của các bị hại ở huyện Tháp 10.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Hoàng Đình Trọng 9 năm tù giam.
Đồng thời cấm hành nghề luật sư trong thời gian 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Và phạt tiền bổ sung 40 triệu đồng.
Bị cáo Phạm Duy Anh 9 năm tù giam, đồng thời phải bồi thường toàn bộ số tiền mà bị cáo đã chiếm của bị hại.
Kính thưa quý vị, ngày 23 tháng 5 năm 2022, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện và tạm giữ.
Một đối tượng có hành vi buôn bán thuốc lá nhập lậu.
Vào ngày 22 tháng 5.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Cái Bè.
Đã bắt quả tang đối tượng Trần Thị Thắm.
Sinh năm 1974, cư trú tổ 12 khu phố 1 thị trấn Cái Bè, đang có hành vi buôn bán 1.900 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua khám xét nhà của Thắm, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 1.300 bao thuốc lá ngoại nhập khác.
Tổng số thuốc lá ngoại lực lượng thu giữ là 3.200 bao thuốc lá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Bè đang tạm giữ Trần Thị Thắm để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý nghiêm.
Các lực lượng vũ trang gồm công an, quân đội, biên phòng là ba lực lượng quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ của Tổ quốc.
Đồng thời cũng là người bạn đồng hành, là chỗ dựa để nhân dân phát triển kinh tế xã hội, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Cảng Phú Quý là nơi đeo đậu ra vào mua bán hải sản của hàng trăm tàu thuyền của ngư dân huyện đảo.
Và các địa phương trên cả nước.
Nhiều tàu vận chuyển hàng hóa của nước ngoài cũng thường xuyên cập cảng ở đây.
Hoạt động giao thương trên cảng ngày càng nhộn nhịp.
Là lực lượng nòng cốt, bộ đội biên phòng cửa khẩu cảng và lực lượng công an cơ sở.
Luôn phối hợp chặt chẽ với nhau trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo, cùng hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển, khẳng định chủ quyền.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên khu vực biên giới biển của huyện đảo Phú Quý.
Ngoài công tác nỗ lực của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý còn có sự giúp đỡ và phối hợp của lực lượng công an quân sự.
Qua công tác phối hợp để chúng tôi đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên huyện đảo Phú Quý.
Đã cung cấp cho nhau nhiều những thông tin và cùng nhau phối hợp giải quyết vụ việc để đảm bảo an toàn an ninh trên huyện Phú Quý.
Ngoài ra, tuyến vận tải biển Phan Thiết Phú Quý hiện nay rất phát triển.
Đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong kết nối giữa đất liền với đảo.
Mỗi ngày có ít nhất hai chuyến tàu cao tốc vận chuyển hàng trăm hành khách từ đất liền ra đảo và ngược lại.
Các tàu vận chuyển hàng hóa thiết yếu cho ngư dân trên đảo cũng ra vào cảng thường xuyên.
Với trung bình hàng chục tấn hàng mỗi ngày.
Với tầm quan trọng đó.
Các lực lượng đã triển khai nhiều kế hoạch nhằm tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Giữ vững an ninh trật tự tại khu vực cảng.
Đồng thời tuyên truyền cho ngư dân không vi phạm vào lãnh hải nước ngoài.
Sử dụng vật liệu nổ để đánh bắt hải sản.
Đối với tuyến vận tải biển Phan Thiết Phú Quý.
Thì trong thời gian vừa qua.
Được sự chỉ đạo của Đảng ủy ban chỉ huy đơn vị.
Thì thực hiện được các công văn chỉ đạo của Ủy ban tỉnh, Sở Giao thông.
Thì trạm kiểm soát biên phòng cửa cảng Phú Quý thường xuyên phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là cảng vụ hàng hải Bình Thuận.
Thường trực tại Phú Quý.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát chặt chẽ người, phương tiện.
Ra vào tuyến vận tải Phan Thiết Phú Quý.
Đảm bảo chặt chẽ về người, hàng hóa.
Đúng theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian qua thì thực hiện cái quy chế phối hợp giữa ba lực lượng.
Công an xã cũng đã chủ động phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Phú Quý.
Và lực lượng quân sự xã thì đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát địa bàn. Thì do đó thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thì cơ bản ổn định, không để tình hình phức tạp xảy ra. Thì các lực lượng đã phối hợp đồng bộ để tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đối với ngư dân trên đảo.
Lực lượng vũ trang còn là người bạn đồng hành tin cậy của ngư dân.
Sẵn sàng hỗ trợ và giúp bà con vượt qua khó khăn.
Yên tâm bám biển, góp phần bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc. Chúng tôi làm giấy tờ thủ tục gì, thậm chí.
Các lực lượng vũ trang đóng chân trên đảo Tiền Tiêu Phú Quốc thời gian qua.
Đã làm rất tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Ngăn chặn và đẩy lùi kịp thời các hoạt động chống phá của thế lực thù địch.
Hỗ trợ đắc lực sát cánh cùng ngư dân, vững tin vươn khơi bám biển.
Góp phần gìn giữ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Dự báo là sự cạnh tranh vào lớp 10 công lập trong kỳ thi năm nay sẽ không giảm.
Bởi vì hệ thống trường công lập chỉ đáp ứng được khoảng 70% trong số hơn 100.000 học sinh.
Tốt nghiệp trung học cơ sở của thành phố.
Chính vì vậy thì thời điểm này các trường cũng đang ráo riết tiến hành ôn tập cho học sinh trước kỳ thi.
Tại trường Trung học cơ sở Lý Thường Kiệt, quận Tân Bình, tp Hcm.
Ngay sau khi kết thúc đợt đăng ký và điều chỉnh nguyện vọng.
Nhà trường đang tính toán đến phương án ôn tập cho các em chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Trong đó, nhà trường đưa ra nhiều phương án tăng thêm tiết ôn tập các môn thi.
Tăng cường bổ sung những kiến thức trọng tâm.
Nhà trường cũng lên kế hoạch và những chương trình căn bản cho các em.
Và dựa vào sự chỉ đạo của cấp trên mà giảm tải cho em kịp thời những chương trình khó.
hoặc là những chương trình đi sâu vào từ tháng năm đến tháng sáu là ôn thi cho các em tuyển sinh mười
và nhà trường cũng có kế hoạch để tăng cường bổ sung những kiến thức trọng tâm
Trường cũng có kế hoạch phụ đạo cho những em học sinh yếu kém.
Để các em có nắm bắt được kiến thức căn bản để tham gia kỳ thi tuyển sinh 10.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay là lần đầu tiên Tp hcm áp dụng tính điểm 3 môn thi.
Văn Toán Anh hệ số 1.
Đề thi được đổi mới theo hướng mở, vận dụng những kiến thức đã học.
Để giải quyết các tình huống thực tế trong cuộc sống.
Đề thi vẫn có tính phân hóa, song mức độ phân hóa sẽ được tính toán phù hợp.
Với ảnh hưởng của dịch Covid 19 tác động lên quá trình học của học sinh.
Các phần kiến thức đã giảm tải khi học trực tuyến sẽ không có trong đề thi.
Được như vậy thì tôi rất là đồng ý vì sẽ giảm đi cái áp lực đối với các em học sinh. Nhưng mà cái việc giảm này thì cũng mong rằng là có sự chọn lựa để các thầy cô có thể định hướng, các thầy cô sẽ nhắc lại những cái gì cần thiết trọng tâm để ôn tập cho các em, sẽ tăng cái lượng thời gian của những môn thi lên để các thầy cô lại tiếp tục bồi dưỡng cho các em để có thể đảm bảo đủ kiến thức cho các em đi thi lớp 10.
Còn đối với các em học sinh, do ảnh hưởng của việc học trực tuyến kéo dài.
Kết quả học tập chưa được như mong muốn, các trường mở cửa trở lại sau dịch cũng không đồng loạt.
Nên công tác giảng dạy của từng trường cũng phải liên tục điều chỉnh.
Vì vậy, ngoài việc tham gia đầy đủ các buổi ôn thi trên trường.
Nhiều em chủ động ôn luyện các dạng đề thi với hy vọng đạt được điểm cao trong kỳ thi chuyển cấp.
Em sẽ lên mạng để tìm những cái đề của mấy năm trước để em xem coi là cái khả năng của mình làm được đến đâu.
Em sẽ bắt đầu ôn tập trong môn tiếng Anh, tại vì trong ba môn chính thì em yếu nhất là môn tiếng Anh nè.
Chắc phải là phải rèn luyện nhiều đề ạ.
Và áp lực thì đương nhiên cũng phải có rồi ạ.
Cho nên là con phải cố gắng hết sức mình trong tất cả những kỳ thi như thế này.
Và trong tất cả các môn, trong tất cả các phần kỹ năng để có thể làm bài một cách hoàn chỉnh nhất và tốt nhất.
kỳ thi tuyển sinh lớp mười
10 năm 2022 2023 tại tp hcm sẽ diễn ra vào ngày 11 và 12 tháng 6.
Năm nay, tổng chỉ tiêu vào 114 trường trung học phổ thông công lập là khoảng 72.800, tăng hơn 5.000 so với năm ngoái.
Tp hcm có hơn 100.000 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, chỉ có khoảng 70% học sinh trung học cơ sở nhận được tấm vé vào trường công lập.
năm nay tổng chỉ tiêu vào một trăm mười bốn trường trung học cơ sở chỉ có khoảng bảy mươi học sinh trung học cơ sở nhận được tấm vé vào trường công lập